Thưa quý vị, xác định chuyển đổi số ngành thư viện là một trong những nhiệm vụ trọng tâm trong chương trình chuyển đổi số trong Công an Nhân dân.
Thời gian qua, dưới sự lãnh đạo của Đảng, sự quản lý của nhà nước và Bộ Công an.
Hoạt động Thư viện Công an Nhân dân đã chủ động dựa vào nội lực là chính.
Vừa đồng thời phát huy sức mạnh tổng hợp của các loại hình thư viện trong mối liên kết chặt chẽ.
Thúc đẩy nhau cùng phát triển giữa các thư viện trong và ngoài lực lượng công an nhân dân.
Thế nhưng hoạt động thư viện cũng đang đứng trước những thách thức trong quá trình chuyển đổi số. Xây dựng công cụ, hệ thống máy số hóa để có thể tích lũy về cơ sở dữ liệu số cho việc khai thác thông tin, lưu thông tài liệu, mượn trả tự động 24/7. Đó là hai trong số rất nhiều công việc mà Trung tâm Lưu trữ Thư viện, Học viện Cảnh sát Nhân dân đã đẩy mạnh thực hiện trong những năm gần đây để đẩy mạnh chuyển đổi số trong hoạt động thư viện. Hiệu quả thấy rõ là tiết kiệm nhân lực, thời gian trong quản lý.
Nhưng cũng có những thách thức không nhỏ, nhất là trong việc đảm bảo an ninh thông tin trên môi trường số. Trong cái lĩnh vực thông tin của lực lượng công an nhân dân thì nó có.
Rất nhiều những cái thông tin tài liệu nó được xác định cái độ mật ở các cái mức độ khác nhau và đòi hỏi cái yêu cầu của nó trong cái việc bảo mật thông tin là rất là cao. Và nếu như trong quá trình chúng ta chuyển đổi mà chúng ta không có những cái công cụ đủ mạnh để giúp bảo vệ và cũng như là lưu giữ một cách đúng quy định về bảo vệ với nhà nước thì nó sẽ tiềm ẩn những nguy cơ rất là cao liên quan đến lộ lọt bí mật thông tin. Những thách thức trong chuyển đổi số hoạt động thư viện Công an Nhân dân cũng đã được đề cập đến.
Tại hội thảo khoa học do Bộ Công an tổ chức vào tháng 12 năm 2021.
Tại đây, đông đảo các chuyên gia, nhà quản lý, nhà nghiên cứu khoa học đã chia sẻ nhiều kinh nghiệm.
Về đẩy mạnh chuyển đổi số, ưu tiên phát triển tài nguyên số.
Vấn đề quan trọng đây là khi mà ta đưa vào số hóa cái gì thì ta sẽ chọn lọc, còn những tài liệu mà đặc biệt mật, tối mật thì ta sẽ không số hóa nó, hoặc là cái số hóa ta sẽ tăng cường cái bảo mật gấp 2, gấp 3 để mà chỉ cho những đối tượng mà được phép truy cập và sử dụng khai thác. Thì tôi nghĩ rằng là tóm lại là vấn đề là số hóa trong Bộ Công an là vấn đề rất quan trọng và rất cần thiết. Để đạt được mục tiêu đến năm 2030, thực hiện chuyển đổi số liên thông với mọi loại hình thư viện.
Chắc chắn ngành thư viện còn phải vượt qua nhiều khó khăn.
Nguồn kinh phí cũng như nhân lực dành cho công tác số hóa tài liệu tại các thư viện còn hạn hẹp, thiếu và yếu.
Khảo sát của Thư viện Quốc gia cũng chỉ ra rằng có tới 96% thư viện có nhu cầu đào tạo.
Hoặc đào tạo lại kiến thức công nghệ thông tin.
Con số thống kê này ở các khối thư viện chuyên ngành, quân đội, công an đều cao.
Đội ngũ chuyên nghiệp, những chuyên gia về hoạt động về thư viện.
Tham gia trong cái hoạt động thư viện trong Công an Nhân dân thì của chúng ta thì không nhiều.
Đối với thư viện của các trường học thì số lượng có trình độ về chuyên môn nghiệp vụ thư viện thì cao hơn.
So với lại thư viện của các cục trực thuộc bộ và công an đơn vị địa phương.
Và đặc biệt ở công an đơn vị địa phương thì cái vấn đề kiêm nhiệm lại chiếm để đến 80 đến 90% là kiêm nhiệm.
Thực tế, lực lượng công an nhân dân là lực lượng vũ trang nên có những phương thức tổ chức hoạt động thư viện.
Phù hợp với các quy định của Luật Thư viện Việt Nam, phù hợp với đặc thù của lực lượng vũ trang.
Nâng cao nhận thức về chương trình chuyển đổi số thư viện, đánh giá những thời cơ thách thức của chuyển đổi số.
Đối với chủ trương xây dựng lực lượng công an nhân dân cách mạng chính quy tinh nhuệ hiện đại.
Sẽ vẫn luôn là hướng đi đúng đắn để đạt được mục tiêu đề ra.